Sau 5 năm triển khai, hiện cả nước mới chỉ có gần 1 triệu xe ô tô dán thẻ thu phí tự động không dừng.
Trên tổng số 3,8 triệu xe, thấp hơn nhiều so với kỳ vọng ban đầu.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC cũng cho biết.
Trong tổng số gần 1 triệu xe ô tô đã dán thẻ thì chỉ có 40% chủ xe nạp tiền sử dụng dịch vụ thu phí tự động không dừng.
Nguyên nhân được đơn vị này đưa ra là do công tác truyền thông chưa hiệu quả.
Tuy nhiên, theo một số chuyên gia thì việc chuyển tiền trước vào tài khoản giao thông nhưng không được tính lãi.
Khiến doanh nghiệp được lợi nhiều hơn là chủ xe cũng là một trong những nguyên nhân.